Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ, trên địa bàn các huyện Tân Sơn, Thanh Sơn, Tam Nông, Cẩm Khê, Hạ Hòa, Thanh Ba, Yên Lập, Lâm Thao và thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ, mưa lũ đã làm 3 người thiệt mạng và 1 người mất tích.
Mưa lũ cũng làm 5.123 ngôi nhà bị ngập nước, hơn 3.800 hecta lúa ngô hoa màu bị ngập đổ, 5.680 mét đường giao thông bị sạt lở, 80 lồng cá bị thiệt hại, 852,7 hecta diện tích nuôi trồng thủy sản bị tràn, 58 cột điện bị đổ gãy, một trạm biến thế bị hư hỏng, 12 cột cáp treo bị đổ gãy, 1.869 mét tường rào bị đổ, 6.096 con gia súc bị chết.
Cuốn trôi, 87.742 con da cầm bị chết, cuốn trôi.
Hiện nay, mực nước sông Thao, sông Bứa xuống nhanh, mực nước sông Đà ít thay đổi do thủy điện Hòa Bình tiếp tục xả lũ.
Tuyến đê tả sông Thao thuộc các xã Y Sơn, Phụ Khánh, huyện Hạ Hòa có nguy cơ bị tràn đã được xử lý chống tràn, đảm bảo an toàn.
Để khắc phục hậu quả thiên tai, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh chỉ đạo các đơn vị, địa phương chủ động hơn nữa trong công tác phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.